Tổng công ty Điện lực miền Nam vừa cho biết, đơn vị này đã xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm cung cấp điện ổn định, an toàn, liên tục và chất lượng.
Phục vụ nhân dân 21 tỉnh thành phố phía Nam trong những ngày nghỉ lễ nhân dịp 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, Tổng công ty Điện lực miền Nam sẽ không cắt điện trên toàn hệ thống lưới điện trên địa bàn quản lý từ 0 giờ ngày 1 tháng 9 đến 24 giờ ngày 4 tháng 9.
Trừ trường hợp để xử lý sự cố. Bên cạnh các nhiệm vụ thuộc chuyên môn như tăng cường công tác kiểm tra, củng cố lưới điện, phân công lực lượng trực vận hành.
Sửa chữa điện 24 trên 24 giờ trong các ngày nghỉ lễ. Các đơn vị điện lực trực thuộc còn phối hợp với các cấp chính quyền, công an, quân đội tại địa phương.
Xây dựng và triển khai phương án bảo vệ an ninh trật tự, an toàn, phòng chống cháy nổ cho các công trình điện, trụ sở cơ quan, kho tàng.
Đồng thời, Tổng công ty Điện lực miền Nam còn tổ chức tuyên truyền, phổ biến rộng rãi các biện pháp sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, tuyên truyền ngăn ngừa và xử lý các trường hợp bắn pháo giấy tráng kim loại và ném đồ vật lên đường dây điện.
Các hoạt động trong hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp có thể gây nguy hiểm cho sự an toàn của lưới điện.